xin kính chào tạm biệt
Xuất hiện trên khu vực nhưng với lượng không nhiều và cũng sẽ kết thúc nhanh. Sang đến ngày mùng 7, ngày mùng 8, mưa dông rải rác sẽ xuất hiện trên khu vực sau khoảng 16 giờ chiều. Tuy nhiên, lượng mưa dông ước tính chỉ từ 5 đến 15 mm một ngày. Bản tin 113 online ngày 5 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.